Đã phối hợp với các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, phát hiện và bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy, sinh năm 1986, có hộ khẩu thường trú và chỗ ở tại khu 8 thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đang vận chuyển trái phép 94 bánh heroin cùng một khẩu súng ngắn với 7 viên đạn và một số tăng vật có liên quan.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ và ra quyết định khởi tố thêm 22 bị can có liên quan về các tội danh mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Kết quả điều tra của lực lượng chức năng đã xác định trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến đầu năm hai nghìn.
Các bị can trong vụ án đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, rồi tiếp tục mua bán vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn, rồi bán sang Trung Quốc tiêu thụ với số lượng là 1.415 bánh heroin, thu lời bất chính hơn 13 tỷ đồng và 708.000 nhân dân tệ.
Dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 18 tháng 3 năm 2020.